Đại dịch COVID-19 đã gây ra ảnh hưởng không nhỏ đến mọi mặt của đời sống kinh tế văn hóa xã hội của Việt Nam nói riêng và toàn cầu nói chung.
Trong đó thì hoạt động văn hóa nghệ thuật giải trí đang bị chịu ảnh hưởng nặng nề.
Có lẽ chưa bao giờ thị trường biểu diễn lại đìu hiu, ảm đạm đến thế.
Sân khấu buông rèm, các sự kiện âm nhạc vắng bóng, nhiều chương trình nghệ thuật quy mô.
Giàn dựng công phu, tâm huyết luyện tập đã bị hủy hoặc lùi lịch tổ chức.
Các nhà hát thấp thỏm lo âu, trăn trở trước kỳ ngủ đông bất đắc dĩ.
Khi mà các hoạt động tạo ra doanh thu bị ngưng trệ.
Nhưng vẫn phải đối mặt với các vấn đề về lao động, việc làm và thu nhập cho người lao động.
Toàn bộ kế hoạch biểu diễn của Nhà hát Tuổi Trẻ là bị ảnh hưởng.
Chúng tôi có những cái chuỗi biểu diễn tại nhà hát đã được fix ngày.
Đã được bán vé trên hệ thống bán vé online của nhà hát.
Thì cũng đều phải xin lỗi khán giả.
Những cái lịch đấy đều bị lùi lại.
Dẫu phải đối mặt với nhiều khó khăn thử thách.
Nhưng với tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Các đơn vị văn hóa nghệ thuật và các nghệ sĩ vẫn không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Năng động, nhạy bén nắm bắt tình hình, xu hướng vận động.
Nhằm đổi mới phương thức hoạt động để phù hợp với tình hình hiện tại.
Ngoài cái việc tập luyện thì chúng tôi cũng.
Rất là nhiều nghệ sĩ cũng đã thực hiện những cái buổi biểu diễn.
Với hình thức là trực tuyến online.
Thì cũng được đón nhận rất là nhiệt tình của tất cả các quý vị khán giả.
Tôi cũng có những cái hoạt động khác.
Thiên về giáo dục hay là về chia sẻ kinh nghiệm.
Có thể nói, nhìn vào thực tế hoạt động mới thấy hết sự nỗ lực.
Phấn đấu của các đơn vị hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Đại dịch COVID-19 cũng như một số cuộc khủng hoảng trước đây.
Đã cho thấy vai trò và sự cần thiết của văn hóa nghệ thuật.
Đối với người dân và cộng đồng.
Và có lẽ để con đường nỗ lực phấn đấu ấy.
Bớt đi phần nào sự tranh vanh đơn độc.
Thì rất cần sự quan tâm, động viên thiết thực hơn nữa.
Từ các cấp, ban ngành.